Ở mỗi giai đoạn trong và sau dịch, doanh nghiệp Việt đều đối mặt với nhiều khó khăn.
Song hành với cơ hội. Trong điều kiện mới, nỗ lực tái khởi động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Càng không hề dễ dàng. Tuy nhiên, nếu linh hoạt, chủ động thay đổi chiến lược kinh doanh.
Cơ cấu sản phẩm và xác định được thị trường mục tiêu.
Thì khả năng doanh nghiệp sẽ sớm vượt qua giai đoạn chuyển tiếp này để phát triển.
Trong thời gian học sinh nghỉ học vì dịch Covid-19, doanh nghiệp này tồn kho hàng trăm.
Nghìn sản phẩm ba lô, cặp sách, phải chuyển sang sản xuất khẩu trang để giữ công nhân.
Thế nhưng ngay sau khi thị trường khởi động lại, lượng hàng hóa lớn đã lưu thông.
Hoạt động thời vụ được tạm dừng để dồn sức cho mặt hàng chính.
Thị trường chỉ đạt khoảng 60 80 so với cùng kỳ. Nhưng đây cũng là dấu hiệu lạc quan.
Chiến lược kinh doanh lập tức được điều chỉnh, vừa giữ vững chất lượng.
Vừa cân nhắc, tính toán để có chính sách giá cạnh tranh nhất.
Chẳng hạn như là mình làm những chương trình.
Bán hàng hỗ trợ về giá này, rồi chúng tôi, bản thân chúng tôi cũng vậy.
Chúng tôi sẽ có những cái mà giảm về cái phần lợi nhuận của mình.
Để có những cái hỗ trợ tốt nhất cho người tiêu dùng.
Nhiều doanh nghiệp khác lại tận dụng giai đoạn dịch bệnh để chuẩn bị nguồn lực.
Chỉ chờ hết cách ly là lập tức bung ra khai thác mạnh thị trường.
Khi các đối thủ còn đang loay hoay.
Chiến lược này đem về kết quả tích cực, thị trường phục hồi, khởi sắc.
Bên cạnh kênh truyền thống, bán hàng online cũng được.
Chăm chút, các doanh nghiệp đặc biệt chú trọng.
Đẩy nhanh quá trình số hóa để tìm cơ hội lâu dài.
Chúng tôi đã áp dụng khoảng 80 85% công nghệ 4.0, giảm được nhân công đáng kể.
Về giá cả chúng tôi có một cái những cái giá cả rất là cạnh tranh để phục vụ cho người Việt.
Hiện nay chúng tôi cũng đã cạnh tranh khá tốt về những cái hàng cao cấp.
Từ nước ngoài nhập vào Việt Nam.
Một chiến lược quan trọng nữa đó là linh hoạt thị trường.
Xuất khẩu là quan trọng, nhưng không nên bỏ quên thị trường nội địa một.
Triệu dân, đóng góp đến 70.
Cho GDP cả nước.
Tận dụng cơ hội khi hàng ngoại đang bị đứt gãy.
Doanh nghiệp Việt chăm chút lại thị trường.
Bằng sản phẩm phù hợp, tạo lòng tin về chất lượng.
Và giá trị của Hà Nội cho người tiêu dùng.
Nhiều doanh nghiệp bên ngành rau quả là họ nhìn thấy cái tiềm năng.
Cho nên họ cũng có vừa xuất khẩu nhưng mà họ cũng đẩy mạnh cái tiêu thụ nội địa nữa.
Họ mở những cái cửa hàng bán online.
Rồi bán sẵn trực tiếp cho người tiêu dùng Việt Nam.
Đây cũng là một cái hướng gọi là kêu như tôi nói đó là xuất khẩu tại chỗ.
Thị trường trong nước là phải được ưu tiên và phải tìm mọi cách để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Củng cố và giải quyết cái bài toán thị trường trong nước.
Doanh nghiệp nào có sản phẩm tốt, thị trường và chiến lược kinh doanh linh hoạt.
Vẫn trụ vững và phát triển sau Covid-19.
Ở giai đoạn tái khởi động này, việc chủ động ứng phó bằng sản phẩm phù hợp.
Và tư duy đổi mới càng quan trọng.
Tất nhiên không thiếu được đó là sự hỗ trợ về cơ chế, chính sách và tín dụng của chính phủ.
Để doanh nghiệp tự tin nắm bắt cơ hội, chiếm lĩnh thị trường.